Thời tiết tại Tây Nguyên và Nam Bộ cũng chưa có nhiều thay đổi. Đêm nay cả hai khu vực này cũng vẫn không mưa, ngày mai trời có nắng từ sớm. Thời gian nắng mạnh nhất xuất hiện trong khoảng từ 11 giờ trưa cho đến khoảng 14 giờ chiều.
Đây cũng là lúc mà nền nhiệt ở Tây Nguyên và Nam Bộ đạt ngưỡng cao nhất trong ngày.
Khu vực Tây Nguyên nhiệt độ phổ biến từ 28 đến 31 độ, còn tại khu vực Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh yếu đi, trên khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Cường độ gió đông bắc giảm còn mức cấp 4 đến cấp 5, sóng biển thấp dưới 2,50 m, mưa rông chỉ xảy ra lác đác một vài nơi.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.